Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ông Nguyễn Ngọc Phương.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cũng bị bắt giam để điều tra về tội danh này.
Còn có bà Trần Thị Huỳnh Hương, trưởng phòng quản lý khoa học.
Nguyên kế toán trưởng Sở Khoa học và Công nghệ Đồng Nai.
Việc khởi tố đối với các bị can nằm trong quá trình mở rộng điều tra.
Về các sai phạm xảy ra tại dự án nhân rộng mô hình sản xuất rau quả.
Trong nhà màng theo tiêu chuẩn VietGAP và dự án nhà màng nông nghiệp.
Ở Trung tâm ứng dụng công nghệ sinh học Đồng Nai.
Do Sở Khoa học và Công nghệ Đồng Nai quản lý, gây thất thoát số tiền hơn 27 tỷ đồng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng đã khởi tố.
Bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Quang Tuấn, nguyên giám đốc Trung tâm ứng dụng.
Công nghệ sinh học Đồng Nai để điều tra về hành vi vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Phạm Văn Sáng, nguyên giám đốc.
Sở Khoa học và Công nghệ Đồng Nai để điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Trong đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Tuy vậy, sau khi ra quyết định khởi tố, xác định ông Sáng đã bỏ trốn ra nước ngoài.
Nên công an Đồng Nai đã báo cáo văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Để đề nghị tổ chức cảnh sát hình sự quốc tế Interpol ra quyết định.
Truy nã quốc tế đối với ông Sáng.